Sáng ngày 22 tháng 12, tỉnh Hậu Giang tổ chức lễ truy điệu cải táng năm hài cốt anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ tỉnh.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực của tỉnh kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tại buổi lễ, các đoàn đại biểu thắp hương trên đài tưởng niệm, viếng các hương hồn liệt sĩ và dành phút mặc niệm.
Tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Sau thời gian nỗ lực tìm kiếm, các ngành chức năng tỉnh Hậu Giang phát hiện 5 mộ liệt sĩ.
Trong đó một mộ liệt sĩ đã quy tập thuộc ấp Phúc Lợi A, xã Phú Hữu, huyện Châu Thành là liệt sĩ Võ Văn Liêm.
Hy sinh năm 1965, đơn vị tiểu đoàn Tây Đô, hai mộ liệt sĩ thuộc ấp 9A2, xã Vị Bình và ấp 3A, xã Vị Đông, huyện Vị Thủy.
Cả hai mộ đều chưa biết được tên, quê quán, đơn vị.
Một mộ liệt sĩ chưa biết tên, hy sinh năm 1971, đơn vị tiểu đoàn 2, trung đoàn 1.
Được tìm thấy tại ấp 2, xã Hòa An, huyện Phụng Hiệp và một mộ liệt sĩ chưa biết tên, hy sinh năm 1997.
Đơn vị tiểu đoàn 307 được tìm thấy tại ấp Long Thạnh 1, xã Long Phú, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.